Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân, dù đã gần 8 giờ sáng, tuy nhiên tình trạng sương mù vẫn xuất hiện ở khu vực miền Tây Nam Bộ, nhất là trên tuyến quốc lộ 91 từ thành phố Cần Thơ đến thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hầu hết các phương tiện tham gia giao thông đều phải bật đèn, bấm còi liên tục giữa ban ngày vì tầm quan sát bị hạn chế.
Tình trạng sương mù dày đặc gây ảnh hưởng không nhỏ tới giao thông đi lại của người dân cũng như là tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an toàn giao thông.

Theo người dân, đây là hiện tượng lạ và ít xuất hiện ở miền Tây. Với hiện tượng trên có thể gây nguy hiểm cho các phương tiện tham gia giao thông và ảnh hưởng đến việc canh tác, năng suất của các trà lúa đang trổ bông và hoa màu sắp thu hoạch.